Trước tình hình ngày càng phức tạp của các bệnh truyền nhiễm, Bộ Y tế vừa ban hành thông tư số 17 về việc hướng dẫn, giám sát và đáp ứng với bệnh, dịch bệnh truyền nhiễm, trong đó bổ sung thêm 3 bệnh cần cách ly.
Ngoài 6 bệnh bạch hầu, ho gà, sởi, bệnh than, viêm màng não do mô cầu, tay chân miệng, Bộ Y tế đã bổ sung thêm 3 dịch bệnh thủy đậu, quai bị và rubella vào danh sách phải cách ly y tế.
Đây là những bệnh được xếp vào nhóm bệnh truyền nhiễm, nhóm B nguy hiểm, có khả năng lây truyền nhanh và có thể gây tử vong.
Rút kinh nghiệm từ dịch sởi năm 2014 khiến hơn 100 trẻ tử vong do lây nhiễm chéo, Bộ Y tế cũng sẽ tăng cường giám sát việc thực hiện khoanh vùng và cách ly.
Đồng thời sẽ tiến hành xử phạt nghiêm theo quy định với các cá nhân, đơn vị cố tình che giấu, không tuân thủ các biện pháp an toàn.